Vậy bạn có tự đặt ra dấu hỏi rằng, đợt không khí lạnh hiếm gặp giữa tháng 5 có gì đáng lưu ý?
Những vùng nào cần đặc biệt chú ý khi xảy ra thời tiết cực đoan?
Hãy cùng lắng nghe ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia phân tích về đợt không khí lạnh hiếm gặp giữa tháng 5 này các bạn nha.
Theo ông nghiên cứu và dự báo, những ngày tới, các tỉnh miền Bắc sẽ có mưa rào và dông.
Và các đợt mưa giông này sẽ kéo dài đến khoảng ngày 16 tháng 5.
Ngoài ra, từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 5, dự báo sẽ có đợt mưa vừa đến mưa to ở miền Bắc trước khi có không khí lạnh tràn về.
Sau đó khoảng ngày 14 tháng 5, không khí lạnh sẽ tác động đến miền Bắc nước ta.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Đợt không khí lạnh có khả năng gây ra gió mạnh ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Khoảng cấp 6, đợt này tương tự đợt gió mạnh hồi tháng 5 năm hai nghìn.
Như vậy, khoảng 10 năm hiện tượng lặp lại một lần.
Trước câu hỏi, đợt không khí lạnh này có phải hiếm gặp, ông Hưởng cho hay.
Thực tế không khí lạnh ảnh hưởng đến miền Bắc nước ta trong tháng 5 không có gì đặc biệt.
Vì năm nào cũng có, nhưng không khí lạnh gây ra gió mạnh cấp 6, cấp 7 thì tương đối phức tạp.
Khoảng 10 năm mới có một đợt không khí lạnh như vậy.
Từ năm 1981, qua quan sát của chúng tôi.
Có một số lần nhiệt độ Hà Nội đã xuống dưới 20 độ C trong tháng 5.
Ông cũng lưu ý, đối với đợt không khí lạnh này, việc giảm nhiệt không đáng ngại.
Tuy nhiên, chúng tôi cảnh báo trên đất liền sẽ gây ra mưa trên diện rộng ở Bắc Bộ.
Sau đó lan rộng đến miền Trung, nhất là trong ngày 15, 16 tháng 5.
Có khả năng gây ra lũ quét, sạt lở, dông, lốc sét, mưa đá.
Trên biển sẽ có gió cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Ở khu vực biển miền Trung, các địa phương cần theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo.
Cảnh báo, thông tin kịp thời cho các cấp chính quyền, nhân dân để chủ động phòng tránh.
Trong các tình huống thiên tai, đồng thời tăng cường các hoạt động tuyên truyền phổ biến.
Hướng dẫn nhân dân cách nhận biết, kỹ năng ứng phó với mưa lớn, lốc sét, mưa đá.
Gió giật mạnh và lũ quét, sạt lở đất để giảm thiểu thiệt hại.
Dự báo trong thời gian tới, sau đợt không khí lạnh giữa tháng 5.
Miền Bắc có thể chịu thêm tác động của các đợt không khí lạnh yếu.
Gây mưa rào và dông ở Bắc Bộ và miền Trung.
Do tác động của không khí lạnh nên cuối tháng 5 đầu tháng 6.
Nhiệt độ thấp hơn trung bình nhiều năm.
Từ cuối tháng 6, trong tháng 7 và nửa đầu tháng 8 sẽ có thể xảy ra những đợt nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Bệnh viêm gan bí ẩn và những tin tức về dự báo thời tiết bất thường.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nha.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.